Thông qua công tác nắm tình hình và nguồn tin tố giác của quần chúng nhân dân cung cấp, ngày hôm qua, đội phòng chống tệ nạn xã hội thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành kiểm tra và triệt xóa tụ điểm tổ chức hoạt động mại dâm trá hình bằng quán cà phê. Tại quán cà phê Xuân Mai.
Phường 9 thành phố Cà Mau do Tô Xuân Mai sinh năm 1960 làm chủ, lực lượng làm nhiệm vụ bắt quả tang một đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Theo lời trình bày của các đối tượng có liên quan, khi khách có nhu cầu mua dâm, chủ quán tổ chức cho người đến mua bán dâm, thu khoảng 200.000 đồng một lần.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ một số tăng vật có liên quan đến vụ việc cùng nhiều bộ bài tứ sắc đang sử dụng.
Hiện các đối tượng đã được mời về cơ quan công an để điều tra xử lý.